Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2019 sắp được diễn ra cùng với nhiều chương trình đặc sắc.
Hứa hẹn sẽ mang tới một mùa pháo hoa nhiều cảm xúc và niềm vui dành cho người dân và du khách khi mà tới thăm Đà Nẵng trong dịp hè năm nay.
Lễ hội có sự tham gia của 8 đội gồm Việt Nam, Italia, Nga, Brazil, Bỉ, Phần Lan, Anh và Trung Quốc.
Với chủ đề Những dòng sông kể chuyện, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2019 sẽ chính thức khai mạc vào tối ngày 1 tháng 6.
Hai đội xuất sắc nhất giải sau 5 đêm trình diễn sẽ tranh ngôi vô địch vào đêm chung kết vào ngày 6 tháng 6 năm 2019.
Đây là năm thứ ba Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức lễ hội pháo hoa với hình thức xã hội hóa 100%.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng qua 10 năm tổ chức đã trở thành sự kiện thu hút sự quan tâm của đông đảo người dân và du khách.
Ban tổ chức kỳ vọng lễ hội năm nay sẽ thúc đẩy tăng trưởng cho ngành du lịch thành phố.
Đồng thời để lại nhiều dấu ấn mới lạ trong lòng người dân, du khách và bạn bè quốc tế.